Đêm ngày 14 tháng 4, rạng sáng ngày 15 tháng 4, tại khu vực tỉnh Tuyên Quang đã xuất hiện mưa rào và dông kèm với gió giật mạnh.
Khiến cho 94 nhà dân bị tốc mái và hàng trăm hecta hoa màu bị hư hại.
Cụ thể, các hộ dân đã bị tốc mái ở các xã Hà Lang, Tri Phú, Linh Phú, Kim Bình, Trung Hà, Kiên Đài, Yên Lập, Ngọc Hồi và xã Phúc Thịnh ở huyện Chiêm Hóa.
Mưa lớn kèm với rông lốc đã vùi lấp hơn 13 hecta lúa ở các xã Yên Lập, Kiên Đài, Tân An, Hùng Mỹ.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Ubnd huyện Chiêm Hóa đã chỉ đạo các cơ quan chuyên môn khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Huy động lực lượng, phương tiện hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả, bảo đảm ổn định đời sống và sản xuất.